Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh cho biết, từ khi triển khai quy định bắt buộc người dân phải đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Bắt đầu từ ngày 5 tháng 8 đến nay, đã có 841 trường hợp bị xử phạt vì không chấp hành.
Chỉ trong chưa đầy một tuần triển khai việc xử phạt, đã có 841 người dân tại thành phố Hồ Chí Minh bị xử phạt vì hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Tổng số tiền phạt là 160 triệu đồng.
Hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng là vi phạm quy định, không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người tham gia chống dịch.
Và người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế. Mức xử phạt là từ 100.000 đồng đến 300.000 đồng.